Theo dõi bản tin 113 online với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Mở đầu là thông tin đến từ Đà Nẵng. Sử dụng hung khí.
Đâm chết người, đối tượng Nguyễn Văn Thiên vừa bị cơ quan công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ. Theo cơ quan điều tra, vào đêm ngày 27.
Tháng 8, Nguyễn Văn Thiên, 20 tuổi, trú phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, cùng nhóm bạn nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến xô xát với anh Đào Thanh Sơn, 19 tuổi, trú cùng phường. Hậu quả anh Sơn bị Thiên sử dụng dao chuẩn bị từ trước đâm tử vong. Sau khi gây án, Thiên bỏ trốn khỏi địa phương. Đến sáng ngày 29 tháng 8, Thiên đến công an phường Nại Hiên Đông đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Vụ việc hiện đang được Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp Công an quận Sơn Trà tiếp tục đấu tranh mở rộng, xử lý các đối tượng liên quan. Thông tin chúng tôi mới nhận được, sáng nay Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ được hai đối tượng nổ súng sát hại anh Bùi Đình Trọng, 33 tuổi, trú quận Hồng Bàng trong vụ án hỗn chiến xảy ra tại quán karaoke 5 sao tại khu vực ngã tư Quán Toan, Hải Phòng vào đêm ngày 30 tháng 8 vừa qua.
Hai khẩu súng K54 và K59 là tăng vật gây án đã bị thu giữ.
Hai đối tượng bị bắt giữ tên Phạm Văn Cường, 24 tuổi, đối tượng có một tiền án 18 tháng tù treo, đang trong thời gian thử thách.
Trú tại phường Hưng Đạo, quận Dương Kinh và Vũ Văn Thăng, 23 tuổi, trú tại thôn Thắng Lợi, xã An Hưng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trước đó, hồi 22 h 30 phút ngày 30 tháng 8, sau khi dự khai trương quán karaoke 5 sao tại khu vực ngã tư Quán Toan, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Hai nhóm thanh niên người xã Đại Bản, huyện An Dương và phường Quán Toan đã xảy ra va chạm, dẫn đến một cuộc hỗn chiến bằng chai lọ, gậy và dao kiếm.
Thấy bạn trong nhóm bị chém, anh Bùi Văn Quý đã chạy về nhà gọi anh ruột là Bùi Đình Trọng ra giúp sức.
Tuy nhiên, Trọng vừa ra tới hiện trường đã bị đối tượng trong nhóm thanh niên đại bản là Phạm Văn Cường và Vũ Văn Thăng dùng súng bắn liên tiếp vào ngực.
Thấy anh Trọng gục xuống đường, các đối tượng gây án nhảy lên một chiếc ô tô tẩu thoát. Anh Trọng đã tử vong sau đó.
Xin vào làm thuê được 5 tháng, Nguyễn Văn Tý đã lợi dụng lòng tin của gia chủ để trộm mất số tiền 50 triệu đồng.
Khi đối tượng đang bỏ trốn thì bị lực lượng công an bắt giữ. Tin từ ANTV An Giang.
Tại cơ quan điều tra, Tý khai làm thuê cho anh Hoàng Hải Âu là chủ quán Hải Đăng ở thành phố Long Xuyên được khoảng 5 tháng.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 3 tháng 9, trong lúc bán quán, Tý phát hiện trong tủ quầy tính tiền của quán có nhiều tiền nên nảy sinh lòng tham.
Lợi dụng chủ quán nói chuyện với khách, Tý lẻn vào trong quầy, gom hết số tiền trên 50 triệu đồng, bỏ vào túi xách rồi bắt taxi tẩu thoát.
Khi đến khu vực quận Ô Môn, thành.
Phố Cần Thơ, Tý bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên bắt giữ cùng tang vật là trên 50 triệu đồng.
Thời gian vừa qua, tại khu tái định cư Bãi Viên, thành phố Nam Định liên tiếp xảy ra nhiều vụ cắt trộm dây cáp điện.
Các đối tượng đã cắt trộm gần 800 mét dây cáp điện, gây thiệt hại cho chủ đầu tư khoảng 500 triệu đồng.
Trước tình hình đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã khẩn trương xác lập chuyên án, điều tra xác minh.
Hai đối tượng thực hiện các vụ trộm trên đã bị bắt giữ.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Đô và Bùi Văn Quyền, cùng sinh năm 1990, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Không có nghề nghiệp ổn định, thường xuyên tụ tập chơi bời, lêu lồng.
Để có tiền tiêu xài, cả hai đã rủ nhau đi trộm cắp dây cắp điện tại các công trường đang thi công.
Sau đó lấy đồng bán cho các cửa hàng phế liệu để lấy tiền.
Điều tra sau khoảng 48 tiếng đồng hồ thì cơ quan điều tra công an thành phố Nam Định đã xác định được đối tượng hiểm nghi thuộc địa bàn huyện Vũ Thư và địa bàn thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và sau đó thì đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã bắt giữ được 5 đối tượng.
Trong đó thì có hai đối tượng trực tiếp trộm cắp đang sinh sống tại xã Minh Quang, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Và ba đối tượng tiêu thụ tại địa bàn thành phố Thái Bình.
Tại cơ quan điều tra, Đô và Quyền khai nhận, liên tiếp trong các đêm từ 20 đến 22 tháng 8 đã thuê xe tự lái.
Mang theo kìm chuyên dùng để cắt dây cáp điện tại khu tái định cư Bãi Viên, thành phố Nam Định.
Tại đây, cả hai đã dùng kìm cộng lực cắt hơn 780 mét dây cáp điện thành những đoạn nhỏ.
Sau đó vận chuyển về Thái Bình và Hưng Yên bán cho các cơ sở buôn bán phế liệu.
Ngoài ra, các đối tượng còn khai nhận đã thực hiện một vụ trộm cắp dây cáp quang tại địa bàn phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Và một vụ trộm cắp dây cáp điện ngầm trên địa bàn xã Vũ Phúc, thành phố Thái Bình.
Còn các chủ cửa hàng thu mua phế liệu, mặc dù biết hành vi thu mua dây cáp điện của các đối tượng cắt trộm là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì ham tiền nên vẫn nhắm mắt thực hiện.
Tất cả vì cơm áo gạo tiền nên là biết là sai nhưng mà mua để kiếm đồng. Nếu mà bình thường nếu mà không sao thì lại kiếm được một số tiền nhỏ, còn nếu mà không may mà bị như thế này thì bọn em phải chấp nhận thôi. Theo chủ đầu tư công trình thi công dự án khu tái định cư Bãi Viên.
Hành vi cắt trộm cáp điện của các đối tượng đã gây ra tổn thất khá lớn không chỉ cho chủ đầu tư.
Mà hàng trăm hộ dân khu tái định cư cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng khi không có điện do cáp ngầm bị cắt đứt.
Chúng tôi sẽ mất thêm thời gian phải đặt thêm thời gian để đặt hàng để mua cáp và lại nhân công kéo lại.
Mọi cái kế hoạch như là làm việc điện lực, thời gian cắt điện kia là nó bị ảnh hưởng toàn bộ.
Làm kế hoạch nó không được như ban đầu nữa.
Một bản án trừng trị thích đáng đang chờ đợi các đối tượng ở phía trước.
Chỉ vì muốn kiếm tiền mà lười lao động, các đối tượng đã bất chấp luật pháp để thực hiện hành vi phạm pháp.
Gây hệ lụy lớn không chỉ cho bản thân mà còn tổn hại đến tài sản quốc gia, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp theo là những tin tức an ninh trật tự tại Long An và Nam Định.
Công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An vừa bắt quả tang 10 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền.
Tại một ngôi nhà hoang ở ấp Nhà Dài, xã Tân Lân, huyện Cần Đước.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ tăng vật gồm hai con gà, một cân, một cặp cựa, 11 xe mô tô và trên 15 triệu đồng.
Tụ điểm đá gà này do Nguyễn Hoàng Tấn Cường, trú tại ấp Nhà Dài, xã Tân Lân, huyện Cần Đước làm chủ. Chú tên gì?
Cường vừa là đối tượng tổ chức, vừa làm trọng tài các trận đá gà.
Còn tại Nam Định, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cũng vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô, số đề, giao dịch qua máy phách, mạng xã hội do cặp vợ chồng Nguyễn Văn Huỳnh và Đào Thị Lan điều hành.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ tang vật gồm 20 bảng lô đề do các chân rết chuyển về qua máy phách và mạng xã hội Zalo, một máy tính xách tay, một máy phách, 3 điện thoại di động, 8 triệu đồng và một két sắt đang niêm phong.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Tạo vỏ bọc giàu có, sang trọng và tỏ ra quen biết nhiều cán bộ lãnh đạo của tỉnh và ngành công an, đối tượng Huỳnh Ngọc Tuấn, sinh năm 1970, trú tại ấp Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Bình, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, đã lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân để chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Với mong muốn cho con em mình vào học, vào làm trong ngành quân đội và công an mà nhiều nạn nhân đã dễ dàng sa vào bẫy lừa của Tuấn với chiêu bài chạy trường, chạy việc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Với tâm lý nôn nóng vì ra trường mà chưa xin được việc làm, ngày 1 tháng 3 năm 2016, anh Đinh Dương Ân và Võ Minh Tươi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, mang hồ sơ xin việc nhờ Huỳnh Ngọc Tuấn giúp đỡ.
Tuấn đã hứa sẽ xin cho Ân vào làm việc tại công an.
Tỉnh An Giang với số tiền 150 triệu đồng.
Còn Tươi, Tuấn sẽ đưa vào làm việc tại tập đoàn Lộc Trời với giá 90 triệu đồng và không quên yêu cầu hai sinh viên phải đặt cọc trước 15 triệu đồng cho Tuấn để làm chi phí đi lại và ngoại giao.
Do nghe dư luận không tốt về Tuấn tại địa phương nên anh Ân và anh Tươi đã nghi ngờ và ghi âm lại các cuộc điện thoại với Tuấn, sau đó trình báo với cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường là không bao giờ là lấy số tiền lớn trước.
Hứa hẹn là khi nhận được việc làm xong mới nhận số tiền.
Nhưng trong thời gian xin việc thì các đối tượng này tìm mọi cách lấy các khoản tiền nhiều lần và từ đó sẽ lấy hết.
Sau đó thì viện những cái cớ như là đang làm hồ sơ, đang được xét duyệt để mà tìm cách chạy trốn.
Có nhiều đối tượng đã lợi dụng việc các lực lượng vũ trang công an đi tặng quà hoặc là đi sinh hoạt với người dân.
Từ đó các đối tượng này tìm mọi cách lân la đến gần để được chụp ảnh, quay phim để.
Có những hình ảnh đó làm cái niềm tin cho người dân khi mà tiếp xúc với đối tượng này.
Nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã kết hợp với công an xã Bình Hòa.
Tiến hành bắt quả tang khi Tuấn đang nhận số tiền 15 triệu đồng từ các bị hại.
Khám xét nhà Tuấn, lực lượng công an đã thu giữ một bộ trang phục của ngành công an và một khẩu súng bắn đạn cao su.
Tôi quen thầy quen biết với mấy anh ngoài đó thì anh cho tôi bộ đồ đó là để tôi đi bằng ruộng bằng rẫy vậy đó.
Nhưng mà lắm lúc không mặc, không có mặc, để đi nào có đi mới mặc, mà không đi không có mặc nữa.
Còn cái chuyện bên công ty bảo vệ thì tôi làm bên công ty bảo vệ thì chỗ bên mấy lãnh đạo thì trang phục mà cho tôi lần để là cái công cụ hỗ trợ cho tôi để dành có khi đi công tác bảo vệ.
Với thủ đoạn tương tự, trước đó Huỳnh Ngọc Tuấn cũng đã lừa lấy tiền của gia đình ông Đặng Thanh Hồng và ông Lê Văn Sum.
Cùng chú tại xã Kiên Bình, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang với số tiền 400 triệu đồng.
Để hứa chạy cho con em các gia đình vào ngành công an.
Cũng như là mình hoàn cảnh thì mình khổ vậy đó, nhưng mà con nó ham cái ngành quá đi.
Cho nên mình cỡ nào mình cũng lo cho con mà.
Thì cam đoan là bây giờ cái tiền này nếu mà con anh không đậu, cứ trả thôi.
Mình thấy vậy, nói chung mình lên tới nhà rồi, mình cũng yên tâm.
Về mới bàn với vợ thôi, mình đi dây đi.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn còn khai nhận đã thực hiện thêm nhiều vụ lừa đảo khác.
Trong đó, Tuấn đã làm giả các giấy tờ chứng nhận quyền sử dụng đất, hợp đồng thế chấp quyền sử dụng đất.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Quỹ tín dụng Mỹ Bình với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Hiện nay là nếu phải thi vào các cơ quan nhà nước đều là có các cuộc thi là thi tuyển công chức.
Đối với lực lượng công an thì buộc phải thi vào đậu vào các trường công an được chính quy.
Thì từ đó đào tạo và đưa ra phục vụ.
Không có việc chạy điểm và không có việc mà chạy trường, chạy vào các cơ quan ban ngành.

Mọi người dân cần là tránh để các đối tượng xấu lợi dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam Huỳnh Ngọc Tuấn để tiếp tục điều tra.
Qua vụ việc trên cũng là hồi chuông cảnh báo cho mọi người cần hết sức tỉnh táo trước những chiêu trò lừa đảo.
Núp bóng co chạy việc, chạy trường, chạy bằng cấp để tránh tiền mất tật mang.
Trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay, mưa chỉ còn xảy ra tại các tỉnh thuộc.
Khu vực Tây Bắc và rải rác tại các tỉnh Nam Đồng Bằng.
Ban ngày trời sẽ chuyển nắng nhẹ, trời vẫn khá là mát mẻ và dễ chịu.
Bắt đầu từ ngày mai, tại khu vực này trời sẽ chuyển nhiều mây.
Có mưa rào rải rác và có nơi có rông, cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Bắt đầu từ ngày mùng 5 và ngày mùng 6 sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ phổ biến dao động từ 22 đến 33 độ.
Còn các tỉnh thuộc phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong 3 ngày tới.
Mưa sẽ giảm dần. Khả năng từ ngày mùng 5, mưa gần như là chấm dứt hẳn.
Ngày sẽ chuyển nắng nhiều hơn và nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ.
Trời sẽ hơi oi nóng vào một vài tiếng ban trưa, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong ngày hôm nay và 2 ngày tới.
Thời tiết vẫn có sự phân hóa.
Các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An vẫn có mưa rào rải rác vào đêm và sáng.
Ban ngày trời vẫn có nắng nhưng tiết trời không quá nóng với mức nhiệt độ cao nhất.
giao động từ 31 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày mùng 6, mưa gần như là chấm dứt hẳn, nhiệt độ tăng dần.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Một số nơi có thể đạt ngưỡng nắng nóng với mức nhiệt độ ban trưa xấp xỉ ngưỡng 35 đến 36 độ.
Có nơi sẽ còn cao hơn.
Về đêm nhiệt độ hạ xuống chỉ còn dao động từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai mây thay đổi.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tập trung tại các tỉnh ở phía Nam.
Từ ngày mùng 5 và ngày mùng 6, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ hai mươi hai đến ba mươi hai độ

Phía nam của đất nước trong hôm nay và ngày mai.
Gió Tây Nam hoạt động với cường độ yếu nên mưa rào chỉ xảy ra rải rác.
Vào thời điểm chiều tối với lượng không nhiều.
Ban ngày trời nắng nhiều hơn với nhiệt độ giao động từ 31 đến 35 độ.
Sau đó từ ngày mùng 5, mưa có xu hướng tăng hơn, tập trung nhiều vào chiều tối.
Bà con cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Ban ngày là trạng thái mưa nắng gián đoạn và nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.